Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2016-2021 các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Lâm Đồng và Phú Yên.
Đã thực hiện quy trình miễn nhiệm và bầu bổ sung các chức danh lãnh đạo Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh này.
hôm nay kỳ họp thứ mười sáu hội đồng nhân dân tp đà nẵng khóa chín nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã bế mạc với nhiều nội dung quan trọng được thông qua.
Trong đó Hội đồng Nhân dân thành phố đã bầu ông Lê Trung Trinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Bầu ông Lê Quang Nam, Bí thư Quận ủy Cẩm Lệ giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Bầu ông Lương Nguyễn Minh Chiết, Phó Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Giữ chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa.
Cùng ngày, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khóa 9 tổ chức kỳ họp lần thứ 17.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng xem xét quyết định một số nội dung quan trọng.
Trong đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh tiến hành cụ thể hóa nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11.
Bằng các nghị quyết chuyên đề để tạo cơ sở pháp lý cho các cấp các ngành trong tỉnh thực hiện.
Đồng thời xem xét quyết định các chỉ tiêu, giải pháp, định hướng lớn phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2025.
và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng.
Mười một, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Trên tinh thần dân chủ, tranh luận thẳng thắn các vấn đề được đưa ra.
Phiên chất vấn là những vấn đề nóng tồn tại kéo dài, gây bức xúc cho người dân.
Trong đó dư luận đặc biệt quan tâm đó là việc tạm ngừng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trên địa bàn thị xã Đông Hòa do phát hiện nhiều sai phạm gây khó khăn cho người dân trong giao dịch hoạt động này.
Kỳ họp cũng đã miễn nhiệm và bầu bổ sung 7 ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, nhiệm kỳ 2016-2021.